Khi gia đình nắm được và gọi điện hỏi thì mẹ bé trả lời rằng bé tưởng là kẹo nên nuốt. Làm gì có chuyện một đứa trẻ 3 tuổi tự uống thuốc trừ sâu rồi tưởng đinh là kẹo mà nuốt như vậy. Chị Huyền bức xúc. Bác dâu uất ức đến rơi nước mắt. Ngày 17 tháng 1, khi làm về thì nhận được tin cháu đang hôn mê sâu và nghi có 9 cái đinh trong đầu.
Chưa dừng lại ở đó, trên người cháu lúc này đang có thêm vết thương khác nhưng đã được tháo bột.
Kể về những gì mà cháu gái mình đã phải trải qua, người bác dâu không kìm được nước mắt.
Sau những gì xảy ra với cháu A, gia đình rất bức xúc.
Chị Huyền cho biết, mỗi lần chị về quê, ba đứa cháu đều vui vẻ, khỏe mạnh.
Nhưng từ sau khi mẹ đón đi.
Thì cháu liên tục xảy ra chuyện.
Sau hai lần cháu A nhập viện.
Nhiều lần chị Huyền Anh đã nói chuyện với mẹ bé rằng.
Nếu không nuôi được con thì trả về đây, chứ đừng hành hạ cháu.
Tuy nhiên, người mẹ trả lời rằng.
Chị nghĩ gì bảo em hành hạ con em?
Thế nhưng hết bệnh nọ đến bệnh kia.
Một đứa trẻ 3 tuổi lấy nhầm đinh cho vào mồm.
Nghĩ rằng đó là kẹo.
Thì thử hỏi đứa bé nào làm như thế.
Em thử hỏi anh chị là một đứa bé 3 tuổi nó bảo là.

Lấy nhầm cái đinh.
Nó tưởng là kẹo cho vào.
mà nó nhuốt ba cái

đứa nào là đứa nó làm như thế

mấy tháng thì bốn năm lần được biệt đổi

bệnh viện còn bảo là chỉ sống được tám người ở chi
chứ nghĩ là sống được gần hai mươi thôi

Tuy hiện tại gia đình chưa dám khẳng định điều gì.
Thế nhưng, người bác dâu cho biết.
Mong muốn cơ quan chức năng vào cuộc.
Lấy lại công bằng cho cháu.
Cháu còn quá nhỏ mà đã phải chịu đựng cảnh tượng như thế này.
Lịch sử bệnh án của bé gái có 9 vật như đinh ở đầu.
Bó bột tay, đinh vít ở đường tiêu hóa.
Cụ thể trước đây, bé A đã từng phải nhập viện.
Ở Thạch Thất, Hà Nội vì có dị vật đường tiêu hóa.
Sau khi điều trị, xác định dị vật là đinh vít.
Phía Bệnh viện Đa khoa huyện Thạch Thất cũng cho biết.
Đã sâu chuỗi lại lịch sử bệnh án của bé gái.
Theo ông Kiên, cách đây khoảng 3 tháng.
Bệnh nhi từng hôn mê vì ngộ độc thuốc trừ sâu.
Được điều trị tại Bệnh viện Nhi Trung ương.
Sau đó khoảng 2 tháng, bé gái này phải nhập viện.
Ở Thạch Thất vì có dị vật đường tiêu hóa.
Sau khi điều trị, xác định dị vật là đinh vít.
Trước khi nhập viện lần này khoảng 5 ngày.
Bệnh nhi đau tai và được gia đình mua thuốc cho uống.
2 ngày sau, bé xuất hiện tình trạng.
Nôn, ngày 3 lần.
Đến trước khi vào viện 30 phút.
thì bé nôn thêm một lần và bắt đầu lơ mơ.
Được mẹ đưa vào viện cấp cứu thì đã hôn mê, co giật.
Trước đó vào chiều ngày 17 tháng 1.
Khoa cấp cứu Bệnh viện Đa khoa Thạch Thất.
đã tiếp nhận một bệnh nhi 3 tuổi.
Trú tại xã Canh Nậu, huyện Thạch Thất.
Nhập viện trong tình trạng hôn mê và co giật.
Sau khi chụp X quang, các bác sĩ phát hiện.
Trên sọ của cháu bé có những vật thể.
Giống kim găm ở bên trong.
Tổng cộng 9 chiếc.
Trong sọ não của cháu bé.
Thời điểm cháu bé nhập viện có mẹ cháu đi cùng.
Trên đầu có chút sưng tấy.
Khoảng một tiếng sau khi cấp cứu.
Bệnh nhi được chuyển lên Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn.
Khi các bác sĩ hỏi.
Người thân cháu bé không nói gì.
Lãnh đạo của bệnh viện cũng cho biết thêm.
Trước đó khoảng 3 tháng.
Bé A đã từng hôn mê sâu.
Do ngộ độc thuốc trừ sâu.
Và được điều trị ở Bệnh viện Nhi Trung ương.
2 tháng sau đó.
Bé gái tiếp tục phải nhập viện.
Ở Thạch Thất do có dị vật đường tiêu hóa.
Như vậy, chỉ trong khoảng 3 tháng.
Bé A đã nhập viện tới 3 lần.
Cũng theo bác sĩ tại bệnh viện.
Trước khi nhập viện lần này.
Khoảng 5 ngày, bé A kêu đau tai.
Và được gia đình mua thuốc cho uống.
Hai ngày sau, bé xuất hiện tình trạng nôn.
Ngày nôn 3 lần.
Trước thời điểm vào viện khoảng 30 phút.
Bé nôn thêm một lần.
Và bắt đầu lơ mơ.
Khi vào tới viện, bé đã hôn mê và co giật.
Nhận thấy những dấu hiệu bất thường.
Bệnh viện đã báo cho công an huyện Thạch Thất.
Bác tin đồn cháu bé 3 tuổi.
Nghi bị dạy dỗ bằng đòn roi.
Đã tử vong.
cũng trong tối mười tám tháng một
Một số trang thông tin trên mạng xã hội.
Lan truyền tin tức cháu bé 3 tuổi.
Nghi có đinh găm ở trong hộp sọ.
Đã tử vong.
Tuy nhiên, một đại diện của Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn.
Cho biết thông tin trên là sai sự thật.
Đến thời điểm này.
Cháu vẫn đang được điều trị tích cực.
Tại khoa hồi sức cấp cứu nhi.
Các bác sĩ đang rất nỗ lực để điều.
Vị đại diện thông tin.
Được biết, công an huyện Thạch Thất.
Đang phối hợp với các phòng nghiệp vụ điều tra.
Ông Nguyễn Trung Chi.
Chủ tịch ubnd xã Canh Nậu.
Huyện Thạch Thất chiều 18 tháng 1 cho hay.
Chính quyền địa phương đã tiếp nhận.
Thông tin bé DNA 3 tuổi.
Bị tổn thương sọ não.
Chưa rõ nguyên nhân.
Theo ông Chi, bé A là con.
Của chị NTL, 27 tuổi.
Và anh DHT, 38 tuổi.
Cùng chú tại xã Canh Nậu.
Hai vợ chồng có ba người.
Con nhưng vừa ly hôn.
Hiện hai người con lớn ở với bố.
Còn bé A sống với mẹ.
Quá trình sinh sống trên địa bàn.
Chị L đưa cháu bé đi thuê trọ.
Ở xã khác nhưng cùng huyện.
Ông Chi thông tin.
Chủ tịch xã Canh Nậu cho biết thêm.
Về hoàn cảnh gia đình, cả hai bên nội ngoại.
Của bé gái đều là hộ nghèo.
Kinh tế khó khăn.
Hai gia đình nội ngoại ở cách nhau khoảng 500 mét.
Nhưng mẹ cháu đã dọn ra ngoài.
Thuê trọ ở xã khác.
Trong địa bàn huyện Thạch Thất.
Lãnh đạo xã Canh Nậu thông tin.
Một lãnh đạo công an.
Huyện Thạch Thất, Hà Nội cho biết.
Đơn vị đã nhận được tin báo về vụ việc.
Bé gái 3 tuổi nghi bị đánh.
Vào khoảng trưa cùng ngày.
Và đã mời một số người có liên quan.
Đến để làm việc.
Hiện chưa có kết quả điều tra ban đầu.
Cơ quan công an vẫn đang tích cực làm rõ.
Được biết cùng ngày, ông Nguyễn Công Hiệu.
Phó Giám đốc Trung tâm Tư vấn.
Và dịch vụ truyền thông.
Phụ trách tổng đài điện thoại quốc gia.
Bảo vệ trẻ em số 111 cho biết.
Trưa nay, tổng đài đã nhận được.
Một cuộc điện thoại cầu cứu của ông nội.
Bé gái 3 tuổi nghi bị dạy dỗ.
Bằng đòn roi với nhiều vật thể.
Giống đinh ở trong hộp sọ.
Ở xã Canh Nậu, huyện Thạch Thất, Hà Nội.
Theo ông Hiệu, cuộc gọi.
Của ông nội mong muốn tổng đài 111.

Cơ quan chức năng làm rõ vì sao.
Cháu gái mình có những thương tích.
Trên cơ thể. Ngay sau khi.
Tiếp nhận thông tin, tổng đài đã chuyển.
Ngay cho Trung tâm Công tác Xã hội Hà Nội.
Ngoài ra ông Hiệu cũng cho biết thêm.
Ông nội cháu bé cũng.
Không ở cùng, nhưng khi nắm được.
Thông tin đã điện đến tổng đài.
Nhờ hỗ trợ. Trung tâm công tác.
Xã hội đã liên hệ với bệnh viện.
Sanh Pôn và công an.
Phía bên bệnh viện Sanh Pôn sau khi.
Tiếp nhận cháu bé thấy có dấu hiệu nghi ngờ.
Đã báo cho công an phường Điện Biên.
Quận Ba Đình.
Quý vị thân mến, mỗi người đến với cuộc đời.
Là một sự sắp đặt kỳ diệu của số phận.
Không có một ai được.
Tự lựa chọn bố mẹ của mình là.
Ai, gia đình của mình giàu có.
Hay nghèo khổ, quê hương của mình.
Ở đâu. Có đôi lúc.
Con người đến với cuộc đời còn phải.
Chịu những khiếm khuyết mà chính họ.
Không hề mong muốn. Đó có thể.
Là người khuyết tật hay những nạn nhân.
Của chất độc màu da cam, những người.
Mắc phải những căn bệnh bẩm sinh.
Chẳng có một ai không muốn mình.
Là một người bình thường. Và họ.
Đã phải chịu đựng điều đó ngay từ khi.
Mới sinh ra rồi. Tất cả đều.
Xuất phát từ hoàn cảnh khách quan, không.
Thể thay đổi được. Nhưng.
Có nhiều thứ trong cuộc đời này mà.
Con người ta hoàn toàn có thể lựa chọn.
Một trong số đó chính là cách.
Sống, nhân cách, đạo đức.
Của một con người là do chính bạn.
Lựa chọn. Bé Ngọc A.
Tuy không được lớn lên trong một gia đình.
Trọn vẹn, nhưng làm ơn hãy để.
Cho em sống và được sống như.
Những đứa trẻ bình thường khác. Em.
Có quyền được sống, không ai có quyền đùa.
Giỡn hay cướp đoạt đi mạng sống.
Của em. Và chúng ta hãy cùng.
Cầu nguyện một phép màu dành cho bé.
Ngọc A. Và chắc chắn trước pháp luật.
Tội ác của những kẻ bất nhân.
Thú tính cuối cùng cũng sẽ phải trả giá.
Những tin tức mới nhất.
Có liên quan đến bé gái sẽ được chúng tôi.
Liên tục cập nhật. Chúng ta cùng hy vọng.
Và cầu nguyện phép màu sẽ đến với em.